Còn chưa đầy 2 tuần trước dịp lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5.
Vé máy bay các chặng nội địa và quốc tế đi các nước gần Việt Nam đã cạn dần.
Vài đường bay nội địa hiện có giá vé tăng đến 3 lần, trong khi một số tuyến quốc tế đã hết vé.
Vào thời điểm này, nhiều người bắt đầu lên kế hoạch cho kỳ nghỉ.
Tuy nhiên lúc này không còn nhiều sự lựa chọn, nhiều chuyến bay đã hết vé.
Để chuẩn bị cho đợt lễ 30 tháng 4, các hãng hàng không trong nước và ngoài nước.
Có đường bay từ Hà Nội và tp hcm đến các địa điểm gần như Bangkok.
Singapore hay Kuala Lumpur, Malaysia đã chạy các chương trình khuyến mại từ cách đây hơn một tháng.
Do đó số vé ưu đãi cho dịp lễ này đến nay đã không còn.
Tình hình giá vé các chặng bay nội địa cũng căng thẳng.
Trạng bay rẻ nhất trong ngày 29 tháng 4 là hơn 1,1 triệu đồng một chiều.
Đa phần các chặng còn lại đều có giá khá cao trong các ngày lễ.
Các chặng bay phổ biến của Jetstar Pacific như Hà Nội - Đà Nẵng, Hà Nội - Nha Trang.
Hay thành phố Hồ Chí Minh, Đà Nẵng bắt đầu tăng giá mạnh.
Nhiều chặng đã hết vé ở một vài khung giờ.